Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết vào ngày mùng 2 Tết, ngày 17 tháng 2, số người chết và bị thương do tai nạn giao thông tiếp tục gia tăng.
Và bắt đầu từ trưa ngày 16 tháng 2 đến trưa ngày 17 tháng 2, cả nước xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người và bị thương 36 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 40 vụ, đường sắt xảy ra 2 vụ và đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
So với ngày 16 tháng 2 ngày mùng 1 Tết, số vụ tai nạn giao thông tuy giảm 4 vụ nhưng số người chết lại tăng thêm 2 người và tăng thêm 1 người bị thương.
Như vậy trong 2 ngày đầu xuân Mậu Tuất, tai nạn giao thông đường bộ và đường sắt liên tục tăng, làm 123 người chết.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vào ngày hôm qua, ngày 17 tháng 2, lực lượng Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã kiểm tra lập biên bản 2.570 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Tước giấy phép lái xe 84 trường hợp, tạm giữ 492 phương tiện vi phạm 84 giấy phép các loại.